Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Trưởng bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng.
Thông tin về hai trường hợp tử vong của bệnh nhân covid mười chín.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân số 524 là bệnh nhân nữ 86 tuổi, quê Quảng Nam.
Bệnh nhân có bệnh nền là suy tim, suy thận mãn tính.
Vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 2 tháng 8, bệnh nhân tử vong.
Chẩn đoán tử vong là do choáng nhiễm trùng, nhiễm độc, suy hô hấp cấp.
Không hồi phục trên bệnh nhân suy đa tạng nhiễm COVID-19.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân thứ 475, 83 tuổi, quê quán Đà Nẵng.
Vào bệnh viện Đà Nẵng từ ngày 12 tháng 7, có bệnh nền là thoái hóa đa khớp.
Nằm một chỗ trong 6 năm nay và phải phẫu thuật dạ dày.
Vào lúc 5 giờ 45 phút ngày hôm nay, bệnh nhân tử vong.
Chẩn đoán tử vong là do hội chứng mạch vành cấp viêm túi mật.
thoái hóa đa khớp, tăng huyết áp và covid mười chín.
Như vậy là tới thời điểm này, Việt Nam đã có.
Năm bệnh nhân tử vong do covid mười chín.
Bộ Y tế vừa có công điện gửi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Quảng Nam đề nghị tăng tốc.
Truy vết các trường hợp đi về từ Đà Nẵng từ ngày 1 đến ngày 28 tháng 7.
Và các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo quyết liệt.
Các đơn vị liên quan tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và Ban chỉ đạo quốc gia.
Các tỉnh, thành phố chỉ đạo các đơn vị khẩn trương tăng tốc hơn nữa.
Trong việc thực hiện truy vết các trường hợp đi về từ Đà Nẵng.
Từ ngày 1 cho đến ngày 28 tháng 7.
Và các địa điểm có nguy cơ lây nhiễm cao theo các thông báo khẩn của Bộ Y tế.
Các địa phương mở rộng năng lực thực hiện xét nghiệm.
Tăng công suất xét nghiệm, huy động các cơ sở y tế có khả năng thực hiện xét nghiệm.
Bao gồm cả các cơ sở y tế tư nhân để triển khai xét nghiệm trên diện rộng.
Thực hiện việc thanh toán bảo hiểm y tế cho xét nghiệm covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế và Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, vật tư, trang thiết bị.
Đảm bảo cho việc thu dung điều trị các trường hợp mắc bệnh.
Bộ Y tế kêu gọi người dân chủ động khai báo y tế, theo dõi tình hình sức khỏe.
Và yêu cầu liên hệ để được xét nghiệm.
Giao chính quyền cơ sở tổ chức giám sát chặt chẽ việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Tại từng khu phố, từng hộ gia đình.
Phối hợp với các lực lượng công an, y tế giả soát tất cả các trường hợp.
Có nguy cơ mắc bệnh, không để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Đà Nẵng.
Có nhiều diễn biến phức tạp.
Bệnh viện 199 Bộ Công an đang là nơi tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân.
Từ các bệnh viện trong khu vực phong tỏa.
Và các trường.

Sẻ với những khó khăn, giảm bớt áp lực cho bệnh viện 199.
Các y bác sĩ của Bệnh viện 198 từ Hà Nội đã tình nguyện tăng cường vào chi viện.
Và hỗ trợ các y bác sĩ đang ở vùng tâm dịch Đà Nẵng.
Hiện tại các bệnh nhân từ bệnh viện Đà Nẵng, bệnh viện C.
Bệnh viện chỉnh hình và phục hồi chức năng trong khu vực phong tỏa.
Vẫn liên tục được chuyển qua bệnh viện 199 để tiếp tục điều trị.
Số lượng bệnh nhân ước tính tăng gấp 400%, trong đó có nhiều ca bệnh nặng.
Đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện 199 đang căng mình ngày đêm túc trực tại bệnh viện.
Để đáp ứng nhu cầu bệnh nhân đang quá tải.
Để san sẻ với những khó khăn vất vả ấy, các y bác sĩ của Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Đã tình nguyện tăng cường từ Hà Nội vào Đà Nẵng để hỗ trợ trong công tác khám chữa bệnh.
Anh em vẫn cố gắng vào để hỗ trợ và cũng như là phục vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Trong lực lượng công an nhân dân tại bệnh viện 199 Đà Nẵng.
Với tinh thần quyết tâm cao để điều trị đẩy lùi Covid.
Chúng tôi quyết tâm muốn chia lửa với Đà Nẵng để giúp cho những nhân viên y tế.
Cũng như là người dân ở đây được giảm tải cái áp lực về điều trị.
Nên chúng tôi không do dự khi lên đường.
Mặc dù sẽ có những rủi ro nguy hiểm nhất định khi xung phong vào vùng tâm dịch.
Nhưng với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao của những chiến sĩ hai màu áo.
Các y bác sĩ của bệnh viện 198 đã không quản ngại khó khăn.
Cùng chung tay vì mục tiêu duy nhất là đẩy lùi dịch bệnh, mang lại bình yên cho nhân dân.
Trước khi chúng tôi vào đây thì anh em tất nhiên cũng có rất.
Nhiều công việc và khó khăn trong gia đình ở ngoài kia, cả Hà Nội cũng đang có dịch.
Nhưng mà trên tinh thần tự nguyện xung phong và quyết tâm vào để chia lửa với tâm dịch ở Đà Nẵng này.
Và nhất là bệnh viện 199 cùng ngành nữa.
Thì tất cả anh em đều động viên gia đình vợ con và cùng lên đường để vào.
Để cùng khám chữa bệnh điều trị cùng với anh em ở đây.
Cố gắng đẩy lùi dịch Covid ở Đà Nẵng nói riêng và trong cộng đồng.
Tình hình dịch bệnh ở Đà Nẵng là rất là căng thẳng, khoa phòng đang thiếu vật tư.
Dược, trang thiết bị và đặc biệt là thiếu những bác sĩ giỏi.
Trong tình hình như thế này thì bệnh viện 199 chúng tôi nói chung và khoa nói riêng.
Được sự hỗ trợ của bệnh viện 198, có hai chuyên gia của bệnh viện 198 vào.
Chúng tôi rất là vui mừng, rất là cảm kích trước cái tinh thần của các anh em bác sĩ ở 198 vào tăng cường.
Các y bác sĩ từ bệnh viện 198 sẽ hỗ trợ về chuyên môn ngoại bụng, ngoại chấn thương.
Gây mê hồi sức, đảm bảo can thiệp kịp thời các trường hợp cấp cứu nặng.
Và công tác nội khoa phòng chống dịch.
Đây là sự hỗ trợ rất cần thiết trong lúc dịch bệnh Covid-19 vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Và bệnh nhân từ các bệnh viện lớn của thành phố Đà Nẵng vẫn liên tục được chuyển qua bệnh viện 1.